Theo quy hoạch đến năm 2050, Hà Nội sẽ có 10 tuyến đường sắt đô thị.
Trong đó có 5 tuyến đi khu vực trung tâm, 5 tuyến kết nối đến các đô thị vệ tinh và vùng ven.
Cụ thể có hai tuyến số 1 và 2A do Bộ Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư.
Tuyến số 1 Ngọc Hồi Yên Viên Như Quỳnh, tuyến số 2A Cát Linh Hà Đông dài 13 km.
Đã hoàn thành 98% khối lượng xây dựng, đang chạy thử lên động toàn tuyến.
sự kiến sẽ được vận hành khai thác thương mại trước tết nguyên đán hai nghìn mười chín
Thành phố Hà Nội cũng đang làm chủ đầu tư hai dự án đường sắt đô thị số 2 và số 3.
Tuyến đường sắt số 2 Nội Bài, Thượng Đình, Bưởi, tuyến đường sắt đô thị số 3 Trôi, Nhổn, Yên Sở.
Ba đoạn tuyến đường sắt đô thị đang làm thủ tục nghiên cứu báo cáo tiền khả thi.
Gồm tuyến số 2 đoạn Trần Hưng Đạo Thượng Đình, tuyến số 5 đoạn Văn Cao Hòa Lạc.
Tuyến số 3 đoạn ga Hà Nội Hoàng Mai.
Ngoài ra, Hà Nội còn 4 tuyến đường sắt đô thị chưa triển khai thực hiện trong quy hoạch từ nay đến năm 2030.